Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 6, các thí sinh tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tiếp tục buổi thi thứ ba với bài thi khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Buổi chiều ngày hôm nay, các thí sinh dự thi môn ngoại ngữ.
Bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên gồm các môn thành phần vật lý, hóa học, sinh học.
Còn bài thi tổ hợp khoa học xã hội gồm các môn thành phần lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Trong đó, bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Mỗi thí sinh trong cùng phòng thi có một mã để thi riêng.
Thí sinh làm bài thi trên phiếu trả lời trắc nghiệm.
Thời gian làm bài mỗi môn thành phần là 50 phút.
Theo lịch, giám thị bắt đầu phát đề thi môn thành phần đầu tiên trong bài thi tổ hợp từ 7 giờ 30 phút để thí sinh bắt đầu làm bài 5 phút sau đó.
Lần lượt các môn tiếp theo, giám thị sẽ phát đề vào lúc 8 giờ 30 phút và 9 giờ 30 phút.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổng số thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay là trên 1 triệu thí sinh.
Trong đó, số thí sinh đăng ký dự thi bài thi khoa học xã hội là gần 567.000 em, chiếm tỷ lệ 55.
Số thí sinh đăng ký dự thi bài thi khoa học tự nhiên là trên 323.000 em, chiếm tỷ lệ là 30.
Ghi nhận trong ngày hôm qua 28 tháng 6, hơn 1 triệu thí sinh trong cả nước đã kết thúc ngày thi đầu tiên.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 với hai môn là ngữ văn và môn toán. Theo ban chỉ đạo kỳ.
thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay là trên ba mươi hai triệu thí sinh trong cả nước đã kết thúc ngày thi đầu tiên
Chỉ đạo kỳ thi cấp quốc gia, cấp tỉnh, địa phương và các bên liên quan tiếp tục xác minh điều tra và xử lý sai phạm theo quy định của pháp luật.
7 giờ 35 phút sáng ngày 28 tháng 6, thí sinh bắt đầu làm bài thi môn ngữ văn, nhưng đến khoảng 8 giờ trên mạng xã hội đã xuất hiện đề thi môn này.
Đến buổi chiều, trên mạng xã hội cũng xôn xao thông tin lọt đề thi môn toán. Điều này gây nhiều lo lắng cho phụ huynh và các em thí sinh.
Một phần cũng có, tại vì bây giờ nhỡ có làm sao mà cả nước lại phải thi lại thì.
Cũng hơi bất công.
Đề thi nó lọt ra ngoài như thế thì cũng lo lắng, bởi vì như bản thân con nhà mình thì tất nhiên là từ sáng đi ở nhà là mẹ đã dặn con là để điện thoại ở nhà.
Không chả nhỡ đâu con đi vào phòng thi con lại quên, con lại mang vào.
Thế thì con cũng để ở nhà rồi và đến lúc sáng nay nghe tin như thế thì cũng cảm thấy là như nếu như nhiều người người ta đặt vấn đề là thi lại.
Thì lại không công bằng đối với những bạn mà người ta nghiêm chỉnh chấp hành luật.
Sáng nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thông tin về vụ việc trên.
Theo đó, Cục An ninh Chính trị Nội bộ A03 Bộ Công an đã xác định được một thí sinh làm bài thi môn ngữ văn tại tỉnh Cao Bằng.
Và một thí sinh làm bài thi môn toán tại tỉnh Yên Bái đã dùng điện thoại chụp ảnh đề thi và gửi qua mạng.
Hiện Cục A03 đang tiếp tục phối hợp với Ban chỉ đạo kỳ thi cấp quốc gia, cấp tỉnh, địa phương và các bên liên quan.
Để tiếp tục xác minh, điều tra xử lý sai phạm theo quy định của pháp luật.
Trong chiều qua, ngày 28 tháng 6, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ra công điện hỏa tốc gửi tới các tỉnh, thành phố.
Yêu cầu tăng cường đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Chúng tôi yêu cầu tất cả các tỉnh, thành phố, các hội đồng thi tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến để nâng cao nhận thức.
Và nếu sử dụng công nghệ thi này thì phải xử lý hết sức là nghiêm, đặc biệt là liên quan tới lộ lọt đề thi.
Bởi vì đề thi.
Thuộc danh mục bí mật quốc gia độ tối mật.
Ban chỉ đạo thi cấp tỉnh đã chỉ đạo hội đồng thi liên quan đình chỉ thi hai thí sinh trên do vi phạm quy chế thi.
Đồng thời tạm dừng nhiệm vụ coi thi đối với các cán bộ có liên quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết thêm, sự việc trên không ảnh hưởng đến kỳ thi vì theo kết quả xác minh sự việc.
Đây là hành vi sai phạm của cá nhân các thí sinh và hiện chưa ghi nhận có thông tin giải đề hoặc hướng dẫn giải đề.
Từ bên ngoài gửi vào phòng thi.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Giàng A Mua sinh năm 2000.
Trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với đồn biên phòng Mường Lạn, công an huyện Sốp Cộp bắt giữ vào chiều ngày hôm qua.
Tăng vật thu giữ gồm 30 gói ni lông chứa khoảng 6 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan khác.
Giàng A Mua khai nhận mua ma túy của một người đàn ông ở bên kia biên giới về để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về tới khu vực bản Nà Vạc, xã Mường Lạn thì bị phát hiện bắt giữ.
Tại khu vực bản Huồi Bua, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương, đồn biên phòng Mường Cai.
Cũng vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Sồng Giống Của, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 1.611 viên ma túy tổng hợp, 4 cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 460 g.
Bốn gói ni lông chứa heroin cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Phá vỡ kính xe lấy giấy tờ tùy thân của chủ xe rồi cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Đinh Văn Hưng, 26 tuổi, tạm trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Đối tượng khai nhận điều khiển xe máy trên các tuyến đường, phát hiện xe ô tô nào sơ hở thì phá cửa kính rồi lấy toàn bộ giấy tờ tùy thân của chủ xe.
Sau đó liên lạc với bị hại và yêu cầu đưa tiền để chuộc lại giấy tờ.
Đối tượng khai đã thực hiện 6 vụ cưỡng đoạt tài sản ở Đà Nẵng và địa bàn giáp danh Quảng Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Đinh Văn Hưng.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Hẹn nhau đi giải quyết mâu thuẫn với nhóm thanh niên khác, thế nhưng lại chém nhầm chính bạn trong nhóm của mình, gây thương tích 15%.
Và với hành vi này, Phan Quốc Trung sinh năm 2003 và Nguyễn Ngọc Đang sinh năm 2006 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 27 tháng 3, trong lúc Trung cùng đang nhậu với bạn thì đối tượng Võ Văn Thơ sinh năm 2001 điện thoại.
Gọi Đang đến cầu kênh làng thuộc ấp Tân Lợi, xã Tân Phú, huyện Châu Thành để giải quyết mâu thuẫn từ trước đó.
Đang rủ theo Trung và Huỳnh Danh Dự sinh năm 2005 mang theo hai cây dao tự chế đến điểm hẹn để gặp Thơ.
Khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, khi tới điểm hẹn.
Giữa hai bên.
Tiếp tục xảy ra cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến thì Trung cầm dao chém nhầm vào người Dự gây thương tích 15%.
Hiện vụ việc đang được lực lượng điều tra công an huyện Châu Thành tiếp tục xác minh làm rõ.
Một vụ sạt lở ta luy vừa xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng khiến cho 3 căn nhà bị tác động.
Bảy người bị mắc kẹt và vùi lấp.
Vụ việc xảy ra vào lúc khoảng hơn 2 giờ sáng ngày hôm nay.
Tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám nối với đường Khe Xanh, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Vào thời điểm trên, một ta luy cao khoảng 30 mét đã bất ngờ vỡ đổ kéo theo nhiều đất ập xuống ba căn nhà bên dưới.
Lúc này có 7 người đang ngủ thì bị đất đá vùi lấp, mắc kẹt trong nhà.
Nhận được tin báo, lãnh đạo UBND tỉnh thành phố Đà Lạt, lực lượng công an đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng phương tiện nhanh chóng tìm kiếm các nạn nhân.
Hiện trường sạt lở rộng khoảng 3.000 m hai, có độ sâu khoảng 3 đến 5 m.
Tại ngôi nhà 4 tầng có 5 người mắc kẹt đã sập đổ tầng hầm và một tầng trệt.
Nghiêng 30 độ, rất nguy hiểm nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, sau khi xác định được vị trí của người bị nạn, lực lượng chức năng đã khẩn trương.
Đục tường tiếp cận nạn nhân, đồng thời dùng kích thủy lực cùng với cây chống thép chống sập.
Và đảm bảo an toàn, cắt điện toàn bộ khu vực.
Đến 4 giờ 50 phút sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tiếp cận cứu được 5 nạn nhân.
Trong đó hai người sức khỏe ổn định, ba người được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Hiện công tác cứu hộ hai nạn nhân tiếp theo vẫn đang được công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với chính quyền địa phương tiếp tục thực hiện.
Thông tin có liên quan tới kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Theo báo cáo nhanh của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong buổi thi vào sáng ngày hôm nay.
Thí sinh thi các bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, khoa học xã hội.
Với tỷ lệ trên 99% thí sinh đến dự thi so với đăng ký.
Có 24 thí sinh đã vi phạm quy chế thi, tăng gần gấp đôi so với hai buổi thi đầu.
Đáng chú ý, tại Hội đồng thi Bắc Ninh ghi nhận thí sinh sử dụng điện thoại di động.
Để ở tủ đựng đồ. Giám thị đã lập biên bản và xử lý theo quy định.
Một sự cố nhỏ tại Hội đồng thi Hà Nội, điểm thi Yên Hòa Cầu Giấy.
Ghi nhận thí sinh làm bài thi muộn hơn so với thời gian thi.
Nguyên nhân do trưởng điểm thi đánh trống sớm 5 phút nên điểm thi này đã bù giờ cho thí sinh.
Đánh giá ban đầu của thí sinh, giáo viên và dư luận xã hội, đề thi khoa học tự nhiên.
Và bài thi khoa học xã hội nằm trong chương trình trung học phổ thông.
Bám sát chuẩn kiến thức kỹ năng, vừa sức với thí sinh, có sự phân hóa phù hợp.
Các hội đồng thi đã thực hiện tốt các phương án dự phòng nên đã xử lý kịp thời các tình huống bất thường.
Đảm bảo tổ chức thi an toàn, nghiêm túc.
Chiều nay ngày 29 tháng 6, thí sinh sẽ làm bài thi môn ngoại ngữ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Liên quan tới vụ sạt lở Ta Luy vừa xảy ra vào đêm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến ba căn nhà bị tác động, 7 người bị mắc kẹt vùi lấp.
Sau nhiều giờ triển khai cứu nạn cứu hộ, đến 11 giờ 45 phút trưa nay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát dưới lớp bê tông.
Tôi đang có mặt tại hiện trường vụ sạt lở ta luy nghiêm trọng xảy ra vào 2 giờ sáng nay.
Tại hẻm số 36, đường Hóa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vào thời điểm trên, một khối ta luy cao khoảng 30 mét kéo theo đất bất ngờ đổ sập xuống.
Tác động vào ba nhà dân phía dưới. Lúc này có 7 người đang ngủ bị đất đá vùi lấp, kẹt.
Tiếp nhận tin báo, đồng chí Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Thực hiện các biện pháp cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Nhận được tin báo, các cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã khẩn trương thực hiện các phương án kỹ thuật nắm tình hình, triển khai trinh sát ngôi nhà.
Theo hướng từ tầng trệt xuống, bên phải và bên trái tầng hầm.
Qua đó xác định được vị trí người bị nạn, sau đó khẩn trương đục tường tiếp cận nạn nhân.
Đồng thời dùng kích thủy lực cùng cây chống thép, chống sập và đảm bảo an toàn, cắt điện toàn khu vực.
Đó là đang ngủ tầm 2 giờ mấy á, là em nghe cái sao, cái âm là em mọc dậy.
Một vậy là nhìn xuống là thấy là như hiện trường như vậy rồi.
Đây ở dưới đây là có hai người, là ba mẹ em là ngủ ở dưới láng dưới này.
Còn bao nhiêu là ở trên, ở nhà trên hết.
Tự nhiên nghe tiếng nổ.
Thì anh em giật mình dậy thì điện đài không còn nữa.
Khi bật đèn pin đi tìm.
Thì mới tìm đường thoát.
Là ra mới thấy sự hiện tượng đây là không dám ở nữa, mới thoát xuống đường cái đứng.
Mà thoáng nhìn cái ảo qua hết liền chứ đâu có hay biết gì nữa đâu.
Cho họ trên họ làm cái tường rào nó không đủ bảo đảm, hai nữa là thời gian mưa nó quá tải.
Trên cái đất thì đã bơi đất mới đổ.
Nó không chịu nổi, nó lùa từ trên xuống dưới.
Đến 4 giờ 50 phút sáng cùng ngày.
lực lượng cứu hộ đã tìm được tường rào
Cứu nạn được 5 nạn nhân.
Trong đó hai người sức khỏe ổn định, ba người được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Đến trưa nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy vị trí hai nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát dưới lớp bê tông.
Thi thể cả hai nạn nhân được đưa về nhà tang lễ Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Để chờ các cơ quan chức năng hoàn tất thủ tục bàn giao cho gia đình đưa về quê nhà an táng.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, hai ngôi nhà đã bị phá hủy, vùi lấp hoàn toàn.
Hai ngôi nhà 3 tầng và 4 tầng khác bị vùi lấp một phần.
Trong đó có một ngôi nhà bị nghiêng và có nguy cơ đổ sập.
Vụ sạt lở còn làm ảnh hưởng đến khoảng 15 hộ dân trong khu vực.
Trong đó có 5 hộ bị uy hiếp nghiêm trọng.
Chính quyền địa phương đã tổ chức thông báo vận động ít nhất 10 hộ dân sinh sống gần khu vực sạt lở tạm di chuyển đến nơi an toàn.
Còn tại tỉnh Bình Phước, sau hơn 14 giờ nỗ lực tìm kiếm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã tìm thấy thi thể của cháu bé 10 tuổi trú tại khu phố 2, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Nạn nhân trong vụ đuối nước khi đi tắm tại khu vực Suối Giạt.
Trước đó vào khoảng 17 h 15 phút ngày 28 tháng 6.
Có hai bé trai trú tại xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú rủ nhau đi tắm ở khu vực suối Giạt thì bị đuối nước.
Một cháu bé đã bám được vào một cành tre khô cách bờ khoảng 2 mét.
Nên người dân nghe tiếng kêu cứu đã kịp thời cứu được.
Cháu còn lại bị nước cuốn mất tích.
Nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước.
Đã xuất một xe cứu hộ cùng với 25 cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng với lực lượng địa phương.
Triển khai các biện pháp tìm kiếm, cứu vớt người bị nạn.
Tại hiện trường, do nước chảy xiết, nhiều cây cối rậm rạp nên công tác tìm kiếm thi thể nạn nhân gặp nhiều khó khăn.
Đến 8 giờ sáng ngày 29 tháng 6, sau 14 tiếng nỗ lực tìm kiếm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã tìm thấy thi thể của cháu bé trên.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cho biết cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Dũng, sinh năm một nghìn chín trăm.
trú tại xã Long Định, huyện Châu Thành về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Dũng cho chị Nguyễn Ngọc Ngân ở xã Long An mượn 28 triệu đồng.
Dũng nhiều lần yêu cầu Ngân trả tiền nhưng người này cố tình tránh né.
Dũng nhiều lần đến nhà nhưng đều không gặp được Ngân nên đe dọa người nhà bằng cách dùng gạch đá ném vào nhà.
Tối ngày 11 tháng 5, Dũng mang căn xăng và cùng với hai người bạn đến trước nhà Ngân.
Tại đây, Dũng tạt xăng vào hàng rào và sân nhà rồi châm lửa đốt.
Đến ngày 23 tháng 5, Dũng tiếp tục đến nhà thì gặp em gái của Ngân.
Hai bên xảy ra cự cãi, Dũng đã dùng súng pháo bắn vào nhà rồi bỏ đi.
Toàn bộ vụ việc đã được camera ghi lại.
Quá trình điều tra, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Từng có một tiền án nên đối tượng Trần Thị Ngọc Dung sinh năm 1973.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, đã nhiều kinh nghiệm trong việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên thì hành vi của đối tượng này đã không qua mắt được cơ quan chức năng.
Và vừa bị công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Theo điều tra vào ngày 23 tháng 6, khi phát hiện một phụ nữ sinh năm 1940 trú tại huyện Bầu Bàng sống ở nhà một mình.
Đối tượng Dung đã đến gọi mở cổng và tự xưng là bạn của con bà và cho bà 10 triệu đồng vì vừa trúng vé số.
Dung cũng yêu cầu bà cụ dẫn vào nơi cất tiền để phòng trộm mất.
Tin lời của đối tượng, bà cụ đã dẫn Dung vào phòng ngủ và chỉ chỗ cất tiền.
Lợi dụng bà cụ không cảnh giác, Dung đã chiếm đoạt số tiền và vàng với tổng trị giá khoảng 250 triệu đồng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Khi bà cụ kiểm tra lại thì phát hiện toàn bộ số tiền vàng tiết kiệm của mình đã bị mất nên trình báo công an.
Vào cuộc, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại nhà ở khu phố 4, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một.
Cùng với số tiền là hơn 181 triệu đồng, cùng với nhiều tài sản là tang vật có liên quan. Ảnh thì
Tại cơ quan công an, Dung đã thừa nhận với thủ đoạn tương tự, Dung gây ra hơn 10 vụ án trên địa bàn các huyện của tỉnh Bình Dương.
Và thị xã Trơn Thành, tỉnh Bình Phước với số tiền chiếm đoạt được khoảng 400 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang phục hồi điều tra vụ án hình sự.
Trần Thị Kim Minh sinh năm 1950, nơi thường trú trước khi bỏ trốn ở số 22 Cầu Thang 2, khu 5 tầng, Hồ Nam, Lê Chân, Hải Phòng.
Can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ năm 1995 đến ngày 30 tháng 4 năm 1999 trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng tìm bị hại của vụ án nói trên có thông tin như sau.
Trần Ngọc Lan, địa chỉ 141 Cát Dài, Lê Trân, Hải Phòng. Đề nghị bị hại có tên nêu trên hoặc cá nhân, tổ chức, đơn vị nào biết thông tin của bị hại nêu trên.
Thông báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng, đội 6 phòng PC02 số 4 Lê Đại Hành, Hồng Bàng, Hải Phòng.
Điều tra viên.
Vũ Hữu Hiệu theo số điện thoại 0983 840 113 để làm việc.